Thông tin chúng tôi vừa nhận được, Ủy ban nhân dân xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao 3 công dân là 3 con tin.
Bị các đối tượng khống chế bắt cóc trong vụ tấn công hai trụ sở UBND xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Những công dân được giải cứu gồm Y Ưng Bơ Crong, 18 tuổi, Điểu Nguyên, 32 tuổi và Y Dũng Bơ Crong, 19 tuổi, cùng trú tại xã Hòa Hiệp.
Trước đó vào rạng sáng ngày 11 tháng 6, một nhóm người dùng súng tấn công vào trụ sở hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu khiến một số cán bộ chiến sĩ công an hy sinh và bị thương.
Nhóm nghi phạm còn sát hại ba người dân rồi xông vào lán trại công nhân tại một công trình ở gần trụ sở xã Yakatu.
Tại đây, nhóm đối tượng đã dùng súng đe dọa, uy hiếp và bắt ba công dân làm con tin.
Sau đó nhóm này đập phá điện thoại và yêu cầu cả ba con tin điều khiển xe máy để đi theo chúng.
Khi tiến hành truy quét các nghi phạm gây ra vụ việc.
Lực lượng công an lần lượt giải cứu các con tin, trong đó có hai con tin được giải cứu ngay trong chiều ngày 11 tháng 6 và được bàn giao về trước.
đến đêm ngày mười bốn tháng sáu con tin thứ ba được giải cứu và bàn giao về địa phương
Tin thứ ba được giải cứu và bàn giao về địa phương.